Chúng tôi đã nhất trí một loạt biện pháp cụ thể nhằm tăng cường hợp tác, mở rộng chia sẻ thông tin, giúp trao đổi kinh nghiệm trong những lĩnh vực như huấn luyện, cải cách tư pháp, quản lý nhà tù và nhiều nội dung khác.
Cũng tại hội nghị, các bên đã tập trung thảo luận những thách thức xuất phát từ nguy cơ khủng bố gia tăng ở Đông Nam Á, cũng như quan ngại IS tự xưng đang âm mưu thành lập cái gọi là Vương quốc Hồi giáo ở Philippines.
Chúng ta cần mở rộng hợp tác trong cuộc chiến chống khủng bố.
Với nhiều quốc gia khác ở vùng biển Sulu nhằm đối phó với nguy cơ IS trở lại để xây dựng cứ điểm ở Đông Nam Á.
Hiện các tay súng có liên hệ với IS đang giao tranh với quân đội chính phủ tại thành phố Marawi, miền nam Philippines.
Trong đó khoảng 20 tay súng người Indonesia được cho là đang tham chiến tại đây.
Ngày 29 tháng 7, Indonesia và Australia đã đồng tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng về chống chủ nghĩa khủng bố.
Với trọng tâm chính nhằm thảo luận và tìm ra giải pháp để giải quyết mối đe dọa đang gia tăng đến từ các đối tượng khủng bố người nước ngoài.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Bộ trưởng An ninh Indonesia Wiranto nhấn mạnh, chủ nghĩa khủng bố là mối đe dọa toàn cầu.
Đồng thời khẳng định các quốc gia cần đoàn kết nhằm đương đầu và giải quyết mối đe dọa này, qua đó đảm bảo sự an toàn cho người dân.
Theo kế hoạch, Bộ trưởng các nước sẽ thảo luận việc tăng cường an ninh trong khu vực, phối hợp và chia sẻ thông tin.
Nhằm phản ứng kịp thời trước những vấn đề an ninh đang nổi lên trong thời gian qua.
Trong đó bao gồm sự gia tăng chủ nghĩa khủng bố tại Đông Nam Á, cũng như mối đe dọa tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Có thể thành lập một vương quốc Hồi giáo khu vực ở Philippines.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự tại một số khu vực trọng yếu trong thành phố, từ ngày 31 tháng 7.
Các lực lượng bảo vệ pháp luật Thái Lan thắt chặt các biện pháp an ninh tại khu vực tòa nhà chính phủ.
Và tất cả các phương tiện giao thông ra vào khu vực này sẽ bị kiểm tra chặt chẽ.
Theo Cục Cảnh sát đặc nhiệm Thái Lan, các biện pháp an ninh được áp dụng do trong thời gian này tại khu vực trên.
Diễn ra nhiều hoạt động xây dựng tu bổ nên số lượng ô tô qua lại tăng lên, làm gia tăng nguy cơ về các lỗ hổng an ninh.
Các biện pháp trên sẽ được áp dụng cho đến khi có thông báo mới.
Cũng theo thông báo, việc tăng cường an ninh ở tòa nhà chính phủ này không liên quan đến việc tòa án tối cao dự kiến vào ngày 25 tháng 8.
Đưa ra phán quyết về vụ án của cựu Thủ tướng Yingluck Shinawatra.
Chính quyền quân sự Thái Lan đã cảnh báo những người ủng hộ bà Yingluck không nên tụ tập tại tòa án.
Campuchia vừa thông báo đã ấn định thời gian tổ chức cuộc tổng tuyển cử lần thứ 6 của nước này là vào ngày 29 tháng 7 năm 2000.
Quyết định được Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen ký nêu rõ, Bộ trưởng phụ trách Hội đồng Bộ.
bộ trưởng nội vụ bộ trưởng kinh tế bộ trưởng nội vụ bộ trưởng nội vụ bộ trưởng kinh tế
Trưởng Kinh tế và Tài chính, tất cả các bộ trưởng và những người đứng đầu các cơ quan hữu quan.
Cần phải thi hành quyết định này một cách hiệu quả cao kể từ ngày ký.
Tổng tuyển cử tại Campuchia diễn ra 5 năm một lần.
Trong cuộc tổng tuyển cử gần đây nhất vào ngày 28 tháng 7 năm 2013, Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Cầm quyền của Thủ tướng Hun Sen đã giành được 68 trong tổng số 123 ghế tại Quốc hội.
Về thứ hai là Đảng Cứu Quốc với 55 ghế.
Cũng như nỗ lực của ASEAN nhằm xây dựng hợp tác kinh tế toàn diện với các nước Nhật Bản, Trung Quốc, Ấn Độ.
Trong những thập kỷ qua, ASEAN và Hàn Quốc là những đối tác kinh tế quan trọng.
Thương mại và đầu tư song phương giữa Hàn Quốc và ASEAN tăng lên vững chắc.
Đầu tư vào Việt Nam từ năm 1996, tập đoàn này đã có 17 công ty và 21.000 nhân viên ở Việt Nam.
Kế hoạch này chắc chắn chưa dừng lại.
Chia sẻ với chúng tôi, đại diện doanh nghiệp cho biết là do tin vào tiềm năng thị trường của Việt Nam và khu vực ASEAN.
Có thể thấy được rằng Việt Nam đang từng bước trở thành thị trường trọng tâm của tập đoàn Lotte nói riêng.
Và các công ty Hàn Quốc nói chung tại khu vực ASEAN.
Có hai lý do chính đưa Việt Nam nói riêng và ASEAN nói chung trở thành thị trường hấp dẫn trong mắt các nhà đầu tư.
Người dân trong khu vực cũng ngày càng có nhu cầu được sử dụng dịch vụ, hàng hóa.
Bên cạnh đó, lực lượng lao động trẻ cũng là một phần lợi thế khi chúng tôi quyết định lựa chọn đầu tư.
Còn đây là công ty trách nhiệm hữu hạn Sindon Vina, là doanh nghiệp đến từ Hàn Quốc.
Chuyên sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực thiết bị đa năng, thiết bị văn phòng như máy fax, máy photocopy, máy in laser.
Chúng tôi chọn Việt Nam vì Việt Nam là một thị trường tiềm năng.
Và chúng tôi dự kiến phát triển mạnh ở thị trường ASEAN mà trung tâm là Việt Nam.
Trên đây chỉ là hai trong số rất nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào khu vực ASEAN.
Với việc thành lập cộng đồng kinh tế ASEAN từ cuối năm 2015 và tốc độ tăng trưởng kinh tế ở mức cao những năm gần đây.
ASEAN đã trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Hàn Quốc.
Thông qua các khuôn khổ như Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Hàn Quốc AKFTA và kế hoạch hành động giai đoạn hai nghìn mười.
Hai bên đang phấn đấu đạt mục tiêu 200 tỷ đô la Mỹ.
Giá trị tổng kim ngạch thương mại hai chiều vào năm 2020.
Lý giải về làn sóng kinh tế Hàn Quốc tại khu vực ASEAN, chúng ta không thể không nhắc tới môi trường đầu tư thông thoáng.
Thuận lợi mà chính phủ các nước trong khối ASEAN đang tạo điều kiện cho Hàn Quốc trong thời gian qua.
Việt Nam và các thành viên ASEAN cũng đã ký kết một cái hiệp định thương mại tự do ASEAN Hàn Quốc.
Như vậy là các cái hàng hóa mà có xuất xứ từ Hàn Quốc hay các xuất xứ các nước ASEAN khác mà thuộc diện ưu đãi.
Đặc biệt khi nhập khẩu vào Việt Nam thì cũng được hưởng cái thuế suất ưu đãi.
Bên cạnh đấy thì trong thời gian gần đây thì là Việt Nam và Hàn Quốc đã ký một cái hiệp định thương mại tự do song phương giữa hai nước.
Như vậy là các cái hàng hóa xuất khẩu từ Hàn Quốc sang Việt Nam cũng có các cái mức ưu đãi hơn.
So với cái hiệp định thương mại tự do ASEAN Hàn Quốc cũng như các cái mức thuế cam kết WTO.
Kotra Hà Nội đã và đang hỗ trợ các doanh nghiệp Hàn Quốc thông qua những hoạt động đa.

Hỗ trợ đầu tư dành cho các doanh nghiệp Hàn Quốc và Trung tâm hỗ trợ VKFTA.
Cũng như cung cấp dịch vụ tư vấn cho các doanh nghiệp Hàn Quốc muốn đầu tư hoặc xuất khẩu hàng hóa sang Việt Nam.
Giúp đỡ giải quyết những khó khăn vướng mắt mà các doanh nghiệp Hàn Quốc gặp phải trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Ví dụ như các vấn đề liên quan đến thuế, quản lý lao động, thương mại.
Mới đây tại Siem Reap, Campuchia đã diễn ra đối thoại ASEAN Hàn Quốc lần thứ 21.
Các nước ASEAN mong muốn phía Hàn Quốc tiếp tục mở rộng đầu tư, kinh doanh tại thị trường ASEAN.
Hỗ trợ phát triển các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ.
Trung tâm ASEAN Hàn Quốc, Hội đồng Kinh doanh ASEAN Hàn Quốc được khuyến khích tổ chức các diễn đàn.
Sự kiện để kết nối hơn nữa cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Hàn Quốc, một người bạn thật sự của ASEAN, cam kết sẽ tích cực tham gia và đóng góp thiết thực.
Hướng tới kiến trúc thể chế của ASEAN về hội nhập kinh tế và tài chính.
Một lần nữa, các nước ASEAN và Hàn Quốc tái khẳng định tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Hàn Quốc.
Đối với sự phát triển của mỗi bên và hòa bình, ổn định, thịnh vượng, liên kết ở khu vực Đông Á.
Có thể nói trong những thập kỷ qua, quan hệ giữa ASEAN và Hàn Quốc đã phát triển toàn diện.
Và sâu sắc trên các lĩnh vực như chính trị, ngoại giao, đặc biệt là hợp tác kinh tế thương mại.
Ở cả cấp độ song phương, khu vực và trên thế giới.
Trong tương lai, với những nền tảng vững chắc đã và đang được xây dựng.
Quan hệ giữa ASEAN Hàn Quốc sẽ còn tiếp tục được củng cố và phát triển hơn nữa. Đất nước Philippines nổi tiếng với những bãi biển đẹp, khung cảnh thiên nhiên hoang sơ và những hòn đảo thơ mộng dễ dàng níu chân du khách. Trong phần điểm đến tuần
Hòn đảo có cấu tạo đặc biệt hình chiếc nêm thuộc tỉnh Palawan của Philippines. Hòn đảo này nổi tiếng là một nơi tuyệt vời để thư giãn, nghỉ ngơi.
Với nhiều điểm tham quan độc đáo mà thiên nhiên ban tặng.
Đảo Coron thuộc tỉnh Palawan, vùng đất mệnh danh là một trong những địa điểm.
Mang vẻ đẹp huyền bí của Philippines.
Đảo Coron nằm trong những cụm đảo của Palawan, vùng đất được cho là nơi trú ngụ của loài rồng khi xưa.
Coron là một đảo đá vôi nên nước biển ở đây trong veo, mang màu sắc tươi mát của trời đất và biển cả.
Đảo nổi tiếng với những xác tàu đắm của Nhật và Trung Quốc.
Cùng với những rặng san hô đa dạng và hệ sinh động thực vật dưới nước phong phú.
Bên cạnh đó, Coron còn có những hồ nước lợ nằm lọt thỏm giữa đại dương.
Và những núi đá vôi có cấu trúc ngầm vô cùng đẹp.
Đảo bao gồm 7 hồ, trong đó hồ Kayangan nức tiếng vì sở hữu là nước trong và sạch nhất ở Philippines.
Các ngành công nghiệp chủ chốt ở Coron chính là đánh bắt cá và du lịch.
Đặc biệt rất nổi tiếng với những ai phải lòng môn thể thao lặn.
Tại đảo Coron bạn sẽ gặp những quán hàng đông đúc.
Hay có dấu ấn của cuộc sống không quá hiện đại, không có khách sạn hay resort quá cao cấp nào tại đây.
Thông thường với 2 ngày một đêm tại đảo Coron là bạn đã có thể khám phá hết được hòn đảo nhỏ tuyệt vời này rồi.
Bạn có thể đến Coron bằng nhiều cách như là đi tàu hoặc máy bay.
Nếu bạn dư giả thời gian thì có thể đi đường tàu đến thẳng Coron để ngắm hoàng hôn và bình minh trên biển.
Coron nổi tiếng với các điểm bơi lặn ngắm san hô và những bãi biển cát trắng.
Đây là một nơi thích hợp cho những ai đam mê môn thể thao lặn biển.
Còn gì tuyệt vời hơn khi tận hưởng một chuyến du ngoạn trên thuyền với những người dân bản địa.
Nằm trong top 10 địa điểm lý tưởng dành cho môn lặn biển do tạp chí du lịch danh tiếng Forbes bầu chọn.
Đảo Coron ở phía bắc của Palawan, Philippines xứng đáng là điểm đến mê hoặc du khách khắp nơi trên thế giới.